Trong thời gian gần đây, nhiều dự án lớn tại Thái Nguyên phải đối mặt với việc xây dựng trái phép để đón đền bù cho các hộ dân nằm trong vùng quy hoạch.
Trước thực trạng đó, các cấp chính quyền ở đây đã đưa ra nhiều biện pháp xử lý kiên quyết nhằm hạn chế tối đa thiệt hại cho ngân sách nhà nước và chủ đầu tư.
Trong nhà ốp đá, ngoài sân ốp đá, thậm chí cả nhà vệ sinh cũng ốp đá toàn bộ. Ốp đá không cần quy luật, không cần thẩm mỹ và thậm chí là không cần vữa.
Đây là tình trạng chung tại nhiều hộ dân nằm trong quy hoạch vùng lõi của dự án khu công nghiệp sông Công Hải, tỉnh Thái Nguyên.
Không chỉ ốp đá granite, nhiều hộ dân ở đây còn làm trần thạch cao ngoài sân, hàn nhiều lớp hàng rào bằng sắt thép hay xây những công trình khó định nghĩa cả tên gọi lẫn.
Cách sử dụng như thế này.
Qua kiểm tra hai xã, hai xóm Bài Lài và La Chưởng thì xuất hiện một số tình trạng các hộ dân là ốp đá granite nó cao hơn mức bình thường.
Cái thứ hai là liên quan đến làm trần thạch cao, nó khác điều kiện bình thường.
Ví dụ như là trần bình thường, trần tôn không, nhưng tuy nhiên các hộ dân khi kiểm tra thì họ làm đến 3 lớp trần tôn xốp, trần nhựa và trần thạch cao, cái này là quá mức bình thường.
Khu công nghiệp Sông Công 2 đang được thành phố Sông Công tiến hành.
Giải phóng mặt bằng giai đoạn 1 để xây dựng đường và hạ tầng khu dân cư phục vụ dự án.
Trước thực trạng nêu trên, các cấp chính quyền địa phương tại đây đã có nhiều biện pháp nhằm kịp thời ngăn chặn các hành vi xây dựng, cơi nới trái phép.
Chúng tôi đã thành lập tổ công tác của thành phố, tăng cường lực lượng xuống cùng với xã kiểm tra ghi nhận hiện trạng trong vùng quy hoạch.
Những hộ vi phạm mà chúng tôi lập biên bản như vậy chính là cái cơ sở để sau này không tính bồi thường.
Cái thứ hai là chúng tôi chỉ đạo cấp ủy chính quyền địa phương tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo, tuyên truyền vận động nhân dân để thực hiện theo đúng các quy định pháp luật, ủng hộ dự án.
Có thể nói, đây là bài học kinh nghiệm đối với cấp ủy chính quyền cũng như các tổ chức đoàn thể phải sâu sát hơn với nhân dân trong công tác giải phóng mặt bằng cho các dự án trọng điểm trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.